Nhân kỷ niệm 10 năm thành lập Hội Thầy Thuốc Trẻ Việt Nam, sáng nay tại phố đi bộ Hồ Gươm, Hà Nội đã diễn ra nhiều hoạt động như khám, tư vấn sức khỏe thiết thực cho người dân.
Tham dự sự kiện có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Tại sự kiện có khoảng 1.000 người dân được sàng lọc các bệnh lý như ung thư vú và ung thư cổ tử cung, đái tháo đường, bệnh lý tim mạch, phổi tắc nghẽn mãn tính.
Thì cô thấy là cái việc hôm nay là rất là tốt và cần phải nhân rộng ra để cho mà tất cả quần chúng nhân dân cùng tất cả mọi người để có cái cơ hội tham gia.
Thông qua các hoạt động vì an sinh xã hội, hơn 20.000 hội viên Hội Thầy Thuốc Trẻ Việt Nam mong muốn thể hiện vai trò, dấu ấn của lực lượng thầy thuốc trẻ.
Trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, cho sự nghiệp bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân.
Qua đó tăng cường công tác đoàn kết, tập hợp lực lượng thầy thuốc trẻ trong các hoạt động hướng tới cộng đồng.
Thì tôi thấy rằng là trong thời gian mà 10 năm hoạt động thì tôi thấy là Hội Thầy thuốc trẻ đem lại những cái giá trị lớn cho cộng đồng.
Giúp cho tôi nghĩ là cũng góp phần làm cho tăng cường cái sức khỏe Việt Nam, cải thiện sức khỏe Việt Nam.
Qua đó chúng tôi muốn mang một thông điệp, đó là đội ngũ thầy thuốc trẻ của cả nước luôn luôn hướng về cộng đồng đồng bào vùng sâu vùng xa.
Mong muốn là mang một chút hơi ấm cũng như chuyên môn của thành phố để gửi cho đồng bào vùng sâu vùng xa.
Làm sao cho chất lượng điều trị ngày càng tốt hơn.
Tại sự kiện, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình ghi nhận, biểu dương những nỗ lực cống hiến của các thầy thuốc trẻ.
Với mạng lưới vững vàng tại 31 hội cấp tỉnh, 300 câu lạc bộ tại các bệnh viện và hàng nghìn hội viên tích cực triển khai.
Nhiều chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước, nâng cao sức khỏe của nhân dân.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình cũng trao tặng bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho tập thể và cá nhân xuất sắc.
Cũng nhân dịp này, 5.000 thầy thuốc trẻ cùng các đoàn viên thanh niên tham gia cuộc thi đi bộ vì sức khỏe.
Walk for your Health quanh Hồ Hoàn Kiếm với thông điệp 10.000 bước đi bộ mỗi ngày sẽ cải thiện sức khỏe, giảm nguy cơ mắc các bệnh mãn tính trong cộng đồng.